Vào ngày 16 tháng 3, một người đã thiệt mạng và hai người bị thương khi mà một vụ hỏa hoạn xảy ra tại trụ sở của lực lượng biên phòng thuộc cơ quan an ninh Liên bang Nga FSB ở Rostov-on-Don thuộc vùng Rostov Oblast, miền Nam giáp với Ukraine.
Hình ảnh lan truyền trên mạng xã hội cho thấy một vụ cháy lớn, có thể nhìn thấy cột khói đen lớn trên bầu trời, hai bức tường của tòa nhà đã sập. 14 xe chữa cháy và trên 60 lính cứu hỏa thuộc Bộ Tình trạng Khẩn cấp đã có mặt tại hiện trường để dập tắt đám cháy.
Thống đốc vùng Rostov Oblast cho biết chập điện là nguyên nhân hỏa hoạn. Lửa đã gây nổ các container chứa nhiên liệu và dầu nhờn lan ra hơn 800 m2.
Theo cơ quan chức năng thì hiện không có nguy hiểm đối với các tòa nhà gần đó. Nhà.